Chịu ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, liên tục những ngày qua, các địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Bình đã có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Tính đến chiều nay ngày 4 tháng 9, mưa lũ đã làm cho hai người thiệt mạng và một người bị thương.
Hàng nghìn hộ dân đã bị ngập và chia cắt. Địa phương đang khẩn trương triển khai các biện pháp để bảo vệ tính mạng và tài sản cho nhân dân.
Theo đó, mưa lũ đã làm nhiều xã bản tại các huyện miền núi như Tuyên Hóa, Minh Hóa, Bố Trạch bị nước lũ chia cắt.
Để bảo đảm an toàn cho người dân, huyện Tuyên Hóa đã di rời 200 hộ dân với 790 nhân khẩu lên địa điểm an toàn.
Tại huyện Quảng Ninh, Lệ Thủy, nước dâng cao khiến 27 hecta lúa hẻ thu bị ngập.
Hàng trăm hecta hoa màu của người dân đã bị ngập úng, hư hỏng và mất trắng.
Hiện nước tại các sông lên mức báo động 2 và báo động 3.
Nhiều địa phương trong tỉnh đang khẩn trương di rời dân, tránh lũ quét và sạt lở đất.
Theo thống kê, toàn tỉnh Quảng Bình đã có 2 người chết, một người bị thương.
Theo Sở Giao thông Vận tải Quảng Bình cho biết, trên quốc lộ 12A, quốc lộ 15 và quốc lộ 9B.
Xảy ra tình trạng sạt lở mái ta luy, cây gãy đổ, sạt lở đất đá, khiến nhiều đoạn đường bị ách tắc.
Hiện tại Sở Giao thông Vận tải đang điều động lực lượng khẩn trương khắc phục để thông tuyến.
Và bảo đảm an toàn giao thông cho các phương tiện đi qua.